Thưa quý vị, ngày 19 tháng 3, thông tin từ Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ 4 nghi phạm để làm rõ hành vi mua bán một nữ tiếp viên quán karaoke.
Được biết, nữ tiếp viên này bị quản lý bán cho người khác vì không uống bia, phục vụ khách không tốt.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 15 tháng 3, công an nhận được đơn trình báo của một cô gái sinh năm 2005 quê Vĩnh Long.
Trong đơn, cô gái trình bày bị quản lý một quán karaoke tại thành phố Buôn Ma Thuột bán cho người khác với giá 20 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tạm giữ 4 nghi phạm gồm Huỳnh Minh Hùng, sinh năm 1990.
Ngụ thành phố Buôn Ma Thuột, Mai Gia Bảo, sinh năm 2004, Hoàng Trọng Khiên, sinh năm 2004 và Lê Hồ Nhật.
Tân, sinh năm 2007, cùng ngụ huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, Hùng là quản lý một quán karaoke tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua các mối quan hệ xã hội, Hùng quen biết với Bảo, người dẫn dắt tiếp viên nữ cho các quán karaoke tại huyện Krông Năng.
Tối 13 tháng 3, khách hát phàn nàn với Hùng về việc một nữ tiếp viên không chịu uống bia.
Sau đó Hùng tát vào mặt nữ tiếp viên và gọi điện bán nữ tiếp viên này cho Bảo với giá 20 triệu đồng.
Đêm 13 tháng 3.
Nhóm của Bảo từ huyện Crong Năng lên thành phố Buôn Ma Thuột để đưa nữ tiếp viên về huyện.
Khi khám xét nơi ở của nhóm nghi phạm, công an thành phố Buôn Ma Thuột thu giữ một khẩu súng tại nhà của Khiên.
Tại cơ quan công an, nghi phạm Hùng thừa nhận đã thỏa thuận bán nữ tiếp viên cho Bảo.
Lý do nữ tiếp viên này bị khách phàn nàn vì phục vụ không tốt.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục xác minh điều tra nhóm nghi phạm trên về hành vi mua bán người.
Mới đây, Công an thành phố Tân An và các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Long An đang khẩn trương điều tra.
Truy xét một nam thanh niên có dấu hiệu truy sát chủ một cửa hàng.
Khi cầm vật đen giống súng bắn thẳng vào người này gây ra tiếng nổ lớn.
Thông tin ban đầu, khoảng 17 h ngày 17 tháng 3, trước một cửa hàng trên đường Trần Phong Sắc, phường 4.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An xuất hiện nhóm thanh niên chạy xe máy đến đứng phía trước.
Có hai người trong nhóm này tiến vào bên trong, ba thanh niên đứng bên ngoài.
Theo hình ảnh camera an ninh ghi nhận.
Nam thanh niên trong số này mặc áo khoác đen, quần lửng màu đen, đầu đội nón bảo hiểm màu đen.
Đeo khẩu trang màu trắng và tay cầm một vật giống màu đen, giống với khẩu súng ngắn chỉ thẳng vào trong cửa hàng.
Dù người còn lại can ngăn kéo đối tượng ra ngoài, nhưng sau đó đối tượng quay lại.
Cầm vật đen giống súng ngắn, chỉ thẳng vào bên trong nhà có người và bóp cò.
Từ camera ở gần đó ghi lại cho thấy, sau khi có tiếng nổ lớn, có một làn khói trắng bay ra.
Vụ việc không có ai bị thương. Ngay sau đó, nhóm thanh niên đi cùng đã can ngăn và đẩy đối tượng rời đi.
Công an tỉnh Long An cho biết đã chỉ đạo các đơn vị liên quan vào cuộc việc này sau khi nhận thông tin trình báo.
Hiện lực lượng công an đang khẩn trương thu thập thông tin, phục vụ điều tra, truy xét.
Mới đây, tại Lạng Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe tải và xe đạp.
Khiến cho một nam sinh sinh năm 2013 tử vong tại chỗ.
Được biết ngày 19 tháng 3, Công an thành phố Lạng Sơn đã tạm giữ hình sự đối với tài xế xe tải.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 14 h ngày 18 tháng 3 tại ngã tư Mỹ Sơn, thành phố Lạng Sơn.
Thời điểm đó, xe đạp và xe tải đi song song ở ngã tư Mỹ Sơn.
Sau đó, chiếc xe tải đang xi nhan để rẽ phải, còn nam sinh đi xe đạp đi thẳng qua ngã tư.
Chiếc xe tải sau đó cán qua xe đạp do cháu học sinh đang điều khiển khiến nam sinh này tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, công an thành phố Lạng Sơn đã cử lực lượng đến bảo vệ hiện trường.
Phân luồng, hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông, đồng thời phối hợp với các cơ quan liên quan khám nghiệm hiện trường.
Qua kết quả kiểm tra ban đầu, tài xế xe tải không có nồng độ cồn, không dương tính với ma túy.
Ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân quận Bình Tân đã hoãn phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Võ Minh Điền.
Sinh năm 1986, YouTuber, về tội gây dối trật tự công cộng.
Do luật sư của bị cáo xin hoãn, thời gian mở lại sẽ thông báo sau.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội giữa kênh YouTube của Võ Minh Điền và kênh YouTube Hà Kim Ngân.
Ngân nhờ Lâm Bảo Duy Sơn đứng ra giảng hòa nhưng không thành.
Tối ngày 17 tháng 2 năm 2023, Võ Minh Điền ngồi tại nhà, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Sử dụng điện thoại phát trực tiếp trên kênh YouTube của Điền và liên tục có nhiều lời lẽ thô tục, xúc phạm, thách thức Sơn đến nhà.
Sau đó, Sơn rủ Nguyễn Thanh Tùng, Hồ Hoàng Hải, Trần Công Tấn đến nhà của Điền thì cả ba đồng ý.
Tùng lấy xe ô tô chở cả nhóm đến nhà Điền, biết Sơn còn khoảng 7 phút nữa sẽ tới, Điền liền bảo mọi người xung quanh chuẩn bị.
Khi gần tới nhà Điền, Sơn đi lại nói chuyện với hai thanh niên nhóm Điền thì bị một nhóm thanh niên khoảng 10 người trên tay cùng hung khí xông tới tấn công.
Sơn liền bỏ chạy. Lúc này, Điền từ trong nhà chạy ra, trên tay cầm cây rụ ba khúc.
Nhóm Điền cầm hung khí xông tới, Tùng Hải thấy vậy chạy lên xe, chốt cửa lại.
Tấn do không kịp lên xe nên bị nhóm Điền dùng hung khí gây thương tích.
Tiếp đó, nhóm thanh niên quay sang đập phá xe ô tô của Tùng.
đập cửa kính xe chỗ Tùng ngồi rồi tấn công Tùng. Tùng điều khiển xe ô tô bỏ chạy rồi đến đón Sơn.
Sau đó, cả hai đến công an trình báo vụ việc. Vụ việc khiến hai người bị thương, xe ô tô Kia Rosento của anh NTT bị đập phá.
Kết quả giám định cho thấy tổng giá trị tài sản bị hư hỏng của ô tô là hơn 91 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Điền khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối với các cá nhân là Sơn, Tùng, Hải, Tấn, mục đích chỉ đến nhà Điền để nói chuyện.
Nhưng sau đó bị tấn công và bỏ chạy nên không xem xét xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, vụ án sát hại nữ sinh giao gà ở Điện Biên xảy ra cách đây 5 năm gây rúng động dư luận trong nước vì tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ án này, mẹ của nữ sinh giao gà là Trần Thị Hiền đã bị kết tội mua bán trái phép chất ma túy.
Là nguyên nhân gián tiếp khiến con gái tử vong thương tâm.
Tuy nhiên sau đó, người phụ nữ này đã làm đơn kháng cáo kêu oan và cho rằng mình không phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 5 năm 2019, Công an tỉnh Điện Biên khởi tố bắt giam đối với bà Trần Thị Hiền, 44 tuổi.
Trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, mẹ ruột của nữ sinh giao gà bị sát hại ở Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Người phụ nữ này được xác định là một mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy ở Điện Biên.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào tháng 11 năm 2019.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt các bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù, Bùi Văn Công 20 năm tù.
Vì Thị Thu và Lương Văn Hùng tù trung thân vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Văn Toán cũng tù chung thân với các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, bị cáo Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu đã có đơn kháng cáo lên Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Trần Thị Hiền kêu oan, nói nhóm Toán Công đã bắt giữ sát hại con gái của bà.
Đồng thời vu khống bị cáo này mua bán ma túy.
Tương tự, bị cáo Vì Thị Thu kêu oan khi cho rằng bị ép cung nên nhận tội trong giai đoạn điều tra.
Phiên phúc thẩm sau đó đã từng bị hoãn 3 lần vào các ngày 15 tháng 6 năm 2020 và 28 tháng 1 năm 2021.
4 tháng 7 năm 2021 do một số luật sư vắng mặt.
Theo bản án sơ thẩm.
Do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng, đòi nhiều lần không được.
Nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần giở trò xấu xa với nạn nhân và sau đó sát hại.
Phiên phúc thẩm diễn ra vào tháng 5 năm 2022 ở Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Do đó quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu, tòa phúc thẩm bác kháng cáo giữ nguyên án chung thân.
Tuy nhiên, đến tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Liên quan đến vụ bà Phương Hằng, sau hơn 2 tuần tuyên án sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã nhận được đơn kháng cáo của bị cáo Trần Văn Sĩ xin được giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni không kháng cáo.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Đặng Thị Hàn Ni 1 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Trần Văn Sĩ 2 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Xâm phạm quyền quản lý nhà nước.
Cáo trạng xác định xuất phát từ mâu thuẫn trong các buổi live stream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã lợi dụng tư cách nhà báo, luật sư để thu thập thông tin.
Biên tập nội dung, ghi hình và lợi dụng môi trường không gian mạng đăng, phát nhiều video có thông tin.
Thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng, trái quy định của pháp luật.
Thông tin có nội dung bịa đặt, sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân, xúc phạm danh dự uy tín nhân phẩm cá nhân.
Bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam.
Và quỹ từ thiện Hằng Hữu đều do bà Hằng làm giám đốc.
Bị cáo Đặng Thị Hàn Ni đã ghi hình và phát lên mạng vào ngày 3 tháng 9 năm 2021 với tiêu đề.
Bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?
Để phản biện lại những nội dung bà Hằng nói không đúng về việc bị cáo Hàn Ni tống tiền doanh nghiệp là bồ của ông TTC.
Bị cáo Trần Văn Sĩ ghi hình và đăng tải vào nhiều thời điểm đã đưa thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của Công ty Cổ phần Đại Nam, đưa nội dung bịa đặt sai sự thật.
Xúc phạm đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng.
Đưa nội dung xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm, uy tín nhân phẩm của bà Nguyễn Phương Hằng.
Mới đây tại Hoài Đức, Hà Nội, cơ quan công an đang vào cuộc xác minh việc một luật sư khi đang đứng nói chuyện với hàng xóm.
Thì bị người đàn ông đi xe máy tông ngã xuống đường phải nhập viện. Được biết, nguyên nhân vụ việc là do mâu thuẫn.
Chiều ngày 18 tháng 3, luật sư NVH, 39 tuổi, ở thôn Độc Lập, xã La Phù, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đang công tác tại một văn phòng luật sư thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội, cho biết.
Vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 3, ông nghe tiếng ồn ào trước nhà nên đã ra ngoài kiểm tra thì phát hiện.
Nhiều thùng rác để lộn xộn ngay trước cửa. Thấy vậy, ông Hát đi bộ ra đầu ngõ gặp trưởng thôn Độc Lập, xã La Phù.
Khi đang đứng nói chuyện với trưởng thôn và một số người khác, bất ngờ một người đàn ông đi xe máy từ đầu ngõ tiến đến.
Tăng ga đâm ông Hát ngã xuống đường. Toàn bộ diễn biến sự việc được camera nhà dân ghi lại và ông Hát đã gửi cho cơ quan công an.
Sau khi thực hiện hành vi, người đàn ông đã bỏ đi, còn ông Hát được đưa đến bệnh viện đa khoa.
Quận Hà Đông, Hà Nội cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương. Gia đình ông Hát đã đến công an trình báo sự việc.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân xảy ra vụ việc là do mâu thuẫn trong quá trình làm ăn, đối tượng đã dùng xe máy tông ông Hát.
Công an xã La Phù đang thu thập chứng cứ tài liệu liên quan và yêu cầu đối tượng đâm xe vào ông Hát đến làm việc.
Cơ quan công an đã tạm giữ phương tiện.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ án mạng đau lòng, đặc biệt là các đối tượng sát hại chính người thân trong gia đình.
Mới đây, chỉ vì bị la mắng, thiếu niên sinh năm 2009 đã nhận tâm ra tay tước đi mạng sống của cha ruột.
Ngày 18 tháng 3, Công an tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự đối tượng NGH sinh năm 2009, ngụ tại xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ để điều tra về hành vi sát hại người.
Nạn nhân trong vụ án là ông Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1976, ngụ xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, là cha ruột của Hát.
Thông tin ban đầu khoảng 19 h ngày 17 tháng 3, ông Dũng cùng con trai là Hát và con gái.
Là TN, sinh năm 2016, đến dùng cơm, tiệc rượu gia đình tại nhà cha ruột.
Đến 20 giờ cùng ngày, sau khi dùng cơm, Hát và em gái TN nô đùa với nhau.
Thế nhưng TN bị ngã từ trên võng xuống đất.
Sau đó ông Dũng đã la mắng con trai nhưng Hát cãi lại nên bị cha dùng tay tác động vào mặt.
Tức giận, Hát bỏ về nhà cách đó khoảng 100 mét, lấy dao tự chế quay lại nhà ông nội.
Bất ngờ tấn công vào vùng cổ bên phải của cha mình.
Ngay sau đó, mọi người có mặt đã can ngăn và đưa ông Dũng đi cấp cứu.
Thế nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, các đối tượng trộm cắp tài sản ngày càng manh động.
Đặc biệt là khi bị phát hiện, chúng sẵn sàng phản kháng, gây thương tích cho đối phương để trốn chạy.
Bị lực lượng chức năng kiểm tra khi có dấu hiệu phạm pháp trong đêm khuya.
Hai đối tượng Phạm Văn Dũng, sinh năm 1997 và Võ Đức Mười, sinh năm 1990.
Cùng chú tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Manh động dùng hung khí tấn công tổ công tác hòng tẩu thoát.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười.
Để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khoảng 24 h ngày 15 tháng 3 năm 2024.
Tổ công tác thuộc công an phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Do thiếu tá Tống Văn Thỏa, Phó trưởng công an phường làm tổ trưởng.
Cùng một số thành viên tiến hành tuần tra đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Khi đến khu vực khu phố 1 thì phát hiện có hai đối tượng cùng đi chiếc xe mô tô.
Biển số 93 h 1 37577 có biểu hiện nghi vấn phạm pháp.
Nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe mô tô bỏ chạy.
Tổ công tác đuổi theo khoảng 5 km thì dừng được xe.
Nhưng hai đối tượng liền dùng dao tấn công các thành viên trong tổ công tác.
Khiến anh Nguyễn Minh Hiến là bảo vệ dân phố bị thương ở cánh tay trái.
Tổ công tác đã khống chế, bắt được một đối tượng, còn một đối tượng bỏ chạy.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 3 năm 2024, tổ công tác đã bắt được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại xã Bình Sơn, huyện Phú Diềng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tên Phạm Văn Dũng và Võ Đức Mười.
Do nghiện ma túy nên rủ nhau đến khu vực thôn Bình Hiếu, xã Bình Tân, huyện Phú Riềng.
để trộm cắp tài sản bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Sau khi hoàn thành hồ sơ ban đầu, Công an phường Phước Bình đã bàn giao hai đối tượng.
Cùng vật chứng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc xe bán tải gây tai nạn khiến một người tử vong.
Bốn người bị thương, ngày 18 tháng 3, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Tài xế không có nồng độ cồn trong máu, âm tính với ma túy.
Tài xế xe bán tải gây tai nạn là Tống Thanh Tính, 37 tuổi, ngụ phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn là ông Nguyễn Văn Tuyên, 34 tuổi, quê Nam Định.
Bốn người khác bị thương là Yulei, 34 tuổi, ngụ ở thành phố Thuận An.
Võ Văn Hoàng, 41 tuổi, quê Cà Mau.
Hai vợ chồng anh Dương Ngọc 45 tuổi và chị Kiên Thị A 44 tuổi cùng quê Trà Vinh.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng 17 giờ chiều ngày 17 tháng 3.
Ông Tính điều khiển xe bán tải biển số 61C.
Lưu thông trên đường dt 743 hướng từ Bình Dương về tp hcm.
Khi xe đi đến trước bưu điện phường An Phú, đoạn qua phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì bất ngờ tông vào ba xe máy đang lưu thông cùng chiều ở bên phải xe bán tải.
Chiếc xe bán tải tiếp tục tông đổ một cây xanh, một biển báo giao thông thì mới dừng lại.
Tai nạn giao thông khiến một người tử vong tại chỗ.
Bốn người khác bị thương được người dân xung quanh đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, xe bán tải, xe máy hư hỏng nằm dọc đường.
Đã hoãn phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Võ Minh Điền, sinh năm 1986.
Youtuber về tội gây dối trật tự công cộng.
Do luật sư của bị cáo xin hoãn, thời gian mở lại sẽ thông báo sau.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội giữa kênh YouTube của Võ Minh Điền.
và kênh YouTube Hà Kim Ngân. Ngân nhờ Lâm Bảo Duy Sơn đứng ra giảng hòa nhưng không thành.
Tối ngày 17 tháng 2 năm 2023, Võ Minh Điền ngồi tại nhà, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Sử dụng điện thoại phát trực tiếp trên kênh YouTube của Điền và liên tục có nhiều lời lẽ thô tục.
Xúc phạm, thách thức Sơn đến nhà.
Sau đó, Sơn rủ Nguyễn Thanh Tùng, Hồ Hoàng Hải, Trần Công Tấn đến nhà của Điền thì cả ba đồng ý.
Tùng lấy xe ô tô chở cả nhóm đến nhà Điền.
Biết Sơn còn khoảng 7 phút nữa sẽ tới, Điền liền bảo mọi người xung quanh chuẩn bị.
Khi gần tới nhà Điền, Sơn đi lại nói chuyện với hai thanh niên nhóm Điền.
Thì bị một nhóm thanh niên khoảng 10 người trên tay cùng hung khí xông tới tấn công.
Sơn liền bỏ chạy.
Lúc này, Điền từ trong nhà chạy ra, trên tay cầm cây rụ ba khúc.
Nhóm Điền cầm hung khí xông tới.
Tùng, Hải thấy vậy chạy lên xe chốt cửa lại.
Tấn do không kịp lên xe nên bị nhóm Điền dùng hung khí gây thương tích.
Tiếp đó, nhóm thanh niên quay sang đập phá xe ô tô của Tùng.
Đập cửa kính xe chỗ Tùng ngồi rồi tấn công Tùng.
Tùng điều khiển xe ô tô bỏ chạy rồi đến đón Sơn.
Sau đó cả hai đến công an trình báo vụ việc.
Vụ việc khiến hai người bị thương, xe ô tô Kia Rosento của anh NTT bị đập phá.
Kết quả giám định cho thấy tổng giá trị tài sản bị hư hỏng của ô tô là hơn 91 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Điền khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối với các cá nhân là Sơn, Tùng, Hải, Tấn, mục đích chỉ đến nhà Điền để nói chuyện.
Nhưng sau đó bị tấn công và bỏ chạy nên không xem xét xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tối ngày 18 tháng 3, lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đường Phạm Thế Hiển, phường 7, quận 8, tp hcm.
Vụ tai nạn đã khiến cho một người tử vong tại chỗ.
Hơn 19 giờ tại đường Phạm Thế Hiển đã xảy ra va chạm giữa xe buýt số 140.
Và xe máy mang biển số tỉnh Long An.
Trước đó, xe máy và xe buýt đi ngược chiều nhau và tông trực diện.
Người đi xe máy ngã xuống tử vong.
Nạn nhân được xác định khoảng 40 tuổi.
Phần đầu xe máy cũng găm vào đầu xe buýt sau tai nạn.
Tai nạn làm đoạn đường trở nên ùn tắc giao thông.
Công an quận 8 và cảnh sát giao thông đến hiện trường phân luồng, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Đường Phạm Thế Hiển là tuyến đường hẹp với hai làn đường nhưng có lượng phương tiện lưu thông dày đặc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ đuối nước thương tâm.
Mới đây, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ vụ đuối nước khiến cho hai anh em ruột tử vong.
Nạn nhân là em HLMC sinh năm 2008 và em HLMH sinh năm 2009.
Cùng ngụ tại tổ 9A, khu phố Hương Phước, phường Phước Tân.
Cả em C và em H đều đang là học sinh của trường trung học cơ sở Phước Tân 1.
Theo thông tin ban đầu, chiều 17 tháng 3, em C và em H cùng hai người bạn ra sông Buông, phường Phước Tân chơi.
Trong lúc này C và H bị đuối nước.
Vị trí cách nhà khoảng 4 km, hai em C và H được người dân cứu đưa lên bờ nhưng đã tử vong.
Nhận được tin báo, lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Biên Hòa và ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Phước Tân 1.
Đã xuống thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao các nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 18 tháng 3, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giàng, Hải Dương cho biết.
Đơn vị này đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Lu Ji, 30 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, sau khi nhập cảnh vào Việt Nam để du lịch, chỉ ít ngày sau do hết tiền tiêu xài.
Luigi cùng một người bạn đã liên tiếp trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Theo kết quả điều tra, ngày 10 tháng 10 năm 2023, Luigi cùng một người bạn nhập cảnh vào Việt Nam để du lịch.
Hai người này thuê một khách sạn tại tỉnh Bắc Ninh để ở.
Ít ngày sau, Luigi và người bạn hết tiền tiêu liền nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Quá trình điều tra xác định, Luigi cùng đồng phạm thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn huyện Cẩm Giang.
Vụ thứ nhất vào lúc 4 h 40 phút ngày 15 tháng 10.
Năm 2023 tại cửa hàng điện máy xanh ở xã Tân Trường, huyện Cẩm Giàng.
Luigi và đồng phạm cậy phá một song sắt của cửa hàng, đột nhập vào bên trong.
Sau đó các đối tượng phá kết sắt trong phòng kho lấy đi 58,3 triệu đồng.
Đến khoảng 5 giờ ngày 17 tháng 10 năm 2020.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Ji Hong Việt Nam, địa chỉ tại xã Lương Điền, huyện Cẩm Giàng.
Lợi dụng sơ hở, Luigi cùng đồng phạm đột nhập vào bên trong khu vực nhà xưởng để tìm cơ hội trộm cắp.
Tại đây, những người này đã cậy phá cửa văn phòng và ngăn tủ gỗ bàn làm việc của một nhân viên công ty lấy trộm 10 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giàng đang tiếp tục phối hợp điều tra, làm rõ vụ việc, xử lý theo quy định.
Thực hiện kế hoạch tăng cường xử lý phạt nguội người điều khiển mô tô xe gắn máy vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2024 đến 29 tháng 2 năm 2024, qua hệ thống camera giám sát giao thông trên địa bàn.
Công an huyện Hiệp Hòa ghi nhận 100 trường hợp người điều khiển mô tô vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với tần suất trên 12 lần trở lên đối với lỗi vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông và không đội mũ bảo hiểm.
Trên cơ sở đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện đã gửi thông báo vi phạm đến các chủ phương tiện.
Đến ngày 17 tháng 3 năm 2024, Công an huyện lập 82 biên bản vi phạm quy định không đội mũ bảo hiểm.
Biên bản không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, tiến hành tạm giữ 6 mô tô.
Quá trình xác minh, công an huyện lập biên bản ghi nhận một số chủ xe mô tô liên tục vi phạm trật tự an toàn giao thông với tần suất lớn.
Cụ thể, người điều khiển mô tô biển kiểm soát 98D1 64688 bị cảnh sát giao thông lập 26 biên bản vi phạm.
Trong đó 6 biên bản vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, 20 biên bản không đội mũ bảo hiểm.
Tổng cộng mức phạt lên đến 15,4 triệu đồng, đặc biệt khi chủ phương tiện lại là một phụ nữ.
Người điều khiển mô tô biển kiểm soát 98D2 00428 bị cảnh sát giao thông lập 24 biên bản vi phạm.
Trong đó 5 biên bản vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, 19 biên bản không đội mũ bảo hiểm, tổng cộng mức phạt 14 triệu đồng.
Người điều khiển mô tô biển kiểm soát 98D1 99937 bị cảnh sát giao thông lập 18 biên bản vi phạm.
Trong đó, một biên bản vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, 18 biên bản không đội mũ bảo hiểm, tổng cộng mức phạt 9,9 triệu đồng.
Liên quan đến vụ 1.400 học sinh trường quốc tế ở tp hcm nghỉ học vì giáo viên đỉnh công.
Khuya 18 tháng 3, Hội đồng trường quốc tế AISVN đã gửi email cho phụ huynh thông báo trường sẽ hoạt động trở lại vào ngày 19 tháng 3 nhằm đảm bảo lợi ích của toàn thể học sinh.
Theo nội dung email, bà Nguyễn Thị Út Em.
Chủ tịch Hội đồng trường quốc tế AISVN cho biết, sau một ngày làm việc cùng các cơ quan ban ngành, các nhà đầu tư.
Những vấn đề về nhân sự tài chính của nhà trường đang tiếp tục được giải quyết.
Việc dạy và học vẫn sẽ có sự gián đoạn không thể tránh khỏi trong tuần này.
Nhà trường sẽ nhanh chóng giải quyết các vấn đề cấp bách để việc dạy và học trở lại bình thường trong thời gian sớm nhất có thể.
Trước đó, ngày 18 tháng 3, khoảng 1.400 học sinh trường này phải nghỉ học.
Nguyên nhân do hầu hết giáo viên bị nợ.
Lương, bảo hiểm xã hội nên không đến trường làm việc.
Nhà trường từng vận động phụ huynh đóng thêm tiền để hỗ trợ trường vượt qua giai đoạn khó khăn, nhưng không được ủng hộ.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết đã nắm được thông tin vụ việc.
Sở đang yêu cầu trường báo cáo, mời trường lên làm việc, giải quyết theo hướng đảm bảo ưu tiên ổn định việc học cho học sinh.
Lúc 9 giờ 30 phút ngày 19 tháng 3, giá vàng SJC được các doanh nghiệp niêm yết mua vào 79,9 triệu đồng một lượng.
Bán ra 81,9 triệu đồng một lượng, tăng 600.000 đồng một lượng so với cuối ngày hôm qua.
Không chỉ vàng miếng, giá vàng nhẫn và vàng trang sức 24K cũng tăng trở lại.
Công ty SJC giao dịch vàng nhẫn mua vào 67,5 triệu đồng một lượng, bán ra 68,7 triệu đồng một lượng, tăng 100.000 đồng một lượng so với hôm qua.
Công ty Bảo Tín Minh Châu ở Hà Nội đẩy giá vàng nhẫn lên tới 67,96 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào, 69,16 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
Giá vàng trong nước sáng nay cũng tăng trở lại theo đà đi lên của giá vàng thế giới.
Lúc 9 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, giá vàng thế giới ở mức 2.161 đô một ounce, tăng hơn 14 đô một ounce so với phiên trước.
Giá vàng thế giới biến động trong lúc chờ cuộc họp chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ FED về lộ trình điều chỉnh lãi suất điều hành.
Hiện giá vàng thế giới quy đổi theo tỷ giá niêm yết vào khoảng 64,9 triệu đồng một lượng, thấp hơn vàng nhẫn khoảng 3,8 triệu đồng một lượng.
Và thấp hơn vàng SJC khoảng 17 triệu đồng một lượng.
Giá vàng SJC sáng nay biến động mạnh hơn thế giới, khiến khoảng cách chênh lệch lại giãn rộng.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Nha Trang, nghi do ăn tại quán cơm gà TA.
Cơ quan chức năng phát hiện nhiều vi khuẩn gây bệnh trong các mẫu thức ăn.
Tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa công bố thông tin ban đầu về kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang.
Đối với 19 mẫu thực phẩm, mẫu bàn tay.
Mẫu nước, mẫu bệnh phẩm được lấy vào hai ngày 13 tháng 3 và 15 tháng 3.
Liên quan đến vụ ngộ độc xảy ra ở quán gà Trâm Anh số 10 Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Theo đó, kết quả xét nghiệm mẫu cơm gà còn lại tại một hộ gia đình cho thấy phần cơm chan sốt trứng.
Dương tính với Salmonella và chủng Bacillus cereus sinh độc tố NHE, độc tố ruột không ly giải hồng cầu.
Mẫu gà xé dương tính với Salmonella và chủng Bacillus cereus.
Sinh độc tố NHE và BHL, độc tố ly giải hồng cầu.
Ngoài ra, mẫu hành phi dương tính với khuẩn Salmonella.
Bàn tay một người phụ nữ dương tính với Staphylococcus aureus, tu cầu vàng.
Bên cạnh đó, mẫu dưa chua bị phát hiện có khuẩn Bacillus cereus sinh độc tố NHE và BHL.
Kết quả tổng hợp thông tin điều tra dịch tễ, triệu chứng lâm sàng.
kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân

Và kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm.
Sở Y tế Khánh Hòa nhận định đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật.
Thống kê của Sở Y tế Khánh Hòa, kể từ ngày 13 đến tối ngày 18 tháng 3.
Tổng số người bị ngộ độc sau ăn cơm gà quán Trâm Anh.
Phải đến các cơ sở y tế để khám và điều trị là 367 người.
Hiện 75 người vẫn phải nằm viện điều trị, số còn lại đã được xuất viện.
Hoặc nhận đơn thuốc về nhà uống.
Tất cả các bệnh nhân đang nằm viện, sức khỏe tiến triển tốt, ổn định.
Tối ngày 18 tháng 3, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Lập chốt kiểm tra, kết hợp tuần tra xử lý vi phạm nồng độ cồn trên các tuyến đường đảm trách.
Khoảng 21 giờ 15 phút, tổ công tác phát hiện ông LCH 49 tuổi điều khiển xe máy trên đường Hàn Hải Nguyên.
Có dấu hiệu say xỉn nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, nam tài xế có nồng độ cồn 0,073.
Mg trên một lít khí thở.
Ông Hát cho biết ông làm nghề tài xế rất ít khi sử dụng rượu bia.
Nhưng tối cùng ngày đã phải bất khả kháng uống với người bạn.
Ông Hát phân trần, từ khi ra quy định về xử phạt nồng độ cồn tôi không dám uống.
Vì biết mức lương mình không đủ để đóng phạt.
Tuy nhiên hết hôm nay bạn tôi về quê cưới vợ nên uống 3 đến 4 lon từ biệt bạn thân.
Sau khi rời quán nhậu ở quận 8 về gần tới nhà không may bị cảnh sát giao thông phát hiện xử phạt.
Theo Nghị định số 100 năm 2019 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung Nghị định 123 năm 2021 của Chính phủ.
Với lỗi vi phạm trên, ông Hát sẽ bị xử phạt 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 11 tháng, tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Thời điểm kiểm tra, người này không xuất trình được giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe được lực lượng chức năng cho phép bổ sung sau.
Chiều ngày 18 tháng 3, một vụ cháy lớn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Kỹ thuật Thế giới Năng lượng, chuyên sản xuất, lắp ráp viễn thông.
Đóng tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu khoảng 16 giờ cùng ngày, nhân viên công ty phát hiện khói lửa bốc lên từ khu vực nhà xưởng.
Ngay lập tức, mọi người hô hoán kéo vòi nước dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Cùng công an thành phố Biên Hòa điều động nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Tại hiện trường, cột khói lửa bốc cao hàng chục mét, uy hiếp các nhà dân bên cạnh.
Nơi xảy ra vụ cháy cạnh quốc lộ 51, khu dân cư nên thu hút rất đông người theo dõi.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng thiêu dụi một phần nhà kho và nhiều hàng hóa vật liệu bên trong.
Hiện lực lượng chức năng vẫn tiếp tục phun nước để dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Tại Vũng Tàu cũng liên tiếp xảy ra hai vụ cháy trong ngày 18 tháng 3 vừa qua.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do người dân đốt rác.
Tối ngày 18 tháng 3, lực lượng cứu hỏa nhanh chóng khống chế đám cháy tại khu vực đồi Ngọc Tước.
Phường Thắng Tam, thành phố Vũng Tàu, gần chợ đêm du lịch cũ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 giờ 15 phút tối ngày 18 tháng 3.
Vụ cháy đã bùng lên từ bãi đất trống ở khu vực đồi Ngọc Tước.
Thế vậy người dân đã nhanh chóng trình báo lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vũng Tàu.
Đã nhanh chóng tiếp cận khống chế, không để cháy lan và phun nước dập tắt, hạn chế không để cháy trở lại.
Đáng chú ý, chỉ mới trong chiều ngày 18 tháng 3, lực lượng cứu hỏa cũng vừa khống chế dập tắt đám cháy.
Tại khu đất trống trên phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Cả hai vụ cháy nói trên, nguyên nhân ban đầu được cho rằng do đốt rác mất kiểm soát gây cháy lan.
Mới đây, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp cùng các đơn vị trong và ngoài lực lượng.
Phá thành công chuyên án truy xét bắt giữ một đối tượng có lệnh.
Đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
lẩn trốn tại Lào hơn 10 năm cùng nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng bị bắt giữ là Cứ A Nính, sau khi sang Lào đổi tên thành Thong Đì Thò.
Sinh năm 1980, trước khi trốn có hộ khẩu thường trú tại bản Nọng Háy.
Xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào tháng 12 năm 2014, sau khi đối tượng trong đường dây bị bắt giữ.
Cứ An Nính đã nhanh chân vượt rừng sang bên kia biên giới.
Sau nhiều năm xác minh điều tra hồi
20 phút ngày 16 tháng 3 năm 2024.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với lực lượng chức năng tại Lào.
Bắt giữ thành công Cứ A Nính tại khu vực Lán Nương.
Thuộc bản Sỉ Đa, cụm bản Xốp Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, thu 3 khẩu súng, 2 khẩu đã lên nòng.
Bảy viên đạn súng tự chế và nhiều bi sắt, thuốc súng tự chế.
Khoảng 10 giờ 30 ngày 18 tháng 3, ngọn lửa bùng lên dữ dội tại căn hộ.
Nằm ở tầng 2 khu cư xá Vĩnh Hội, quận 4, tp hcm.
Khói đen bốc lên nghi ngút, phát hiện cháy nhiều người đang sinh sống trong căn hộ hốt hoảng bỏ chạy.
Cư dân huy động nhiều bình chữa cháy mini đến hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 4.
Đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng nhiều chiến sĩ tới hiện trường để phối hợp dập lửa.
Khu vực xảy ra hỏa hoạn nằm liền kề hai trung cư cao tầng.
Trường tiểu học và khu dân cư khói tỏa bốc ra nghi ngút khiến người dân xung quanh hoảng sợ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, dân phòng chốt chặn các tuyến đường vào khu cư xá Vĩnh Hội.
Đến 11 h 30 đám cháy được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng làm nhiều tài sản bị hư hại nặng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Chiều 18 tháng 3, nguồn tin Công an tỉnh Long An cho biết đã chỉ đạo.
Công an thành phố Tân An và các phòng ban nghiệp vụ điều tra.
Truy xét đối tượng cầm một vật giống với súng ngắn vào một cửa hàng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 17 h chiều ngày 17 tháng 3.
Có khoảng 5 thanh niên chạy xe máy đến và dừng lại trước một cửa hàng trên đường Trần Phong Sắc.
Phường 4 thành phố Tân An.
Sau đó hai thanh niên đẩy cửa bước vào bên trong, còn ba thanh niên đứng bên ngoài chờ.
Khi cửa mở ra, ngay lập tức một nam thanh niên mặc áo khoác đen.
Quần lửng màu đen, đầu đội nón bảo hiểm màu đen.
Đeo khẩu trang màu trắng, tay cầm một vật màu đen giống khẩu súng ngắn chỉ thẳng vào trong cửa hàng.
Mới đây, một lãnh đạo công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết đã tạm giữ hình sự.
Khởi tố vụ án đối với Abdul Ajit, sinh năm 1969, quốc tịch Pakistan.
Và Jahan Bakhsh Ghiasi, sinh năm 1974, quốc tịch Iran, để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Công an xác định vào khoảng 12 h 30 ngày 12 tháng 3.
Tổ công tác công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm điều tra kiểm soát.
Phòng chống tội phạm phát hiện ở khu vực phố Hàng Thiếc.
Có hai người đàn ông nước ngoài đi xe máy biển kiểm soát 29S6 196XX có biểu hiện nghi vấn nên theo dõi.
Đến trước số 43 Hàng Thiếc, người ngồi sau xuống chặn xe một khách du lịch nước ngoài lại.
Dơ ra một chiếc thẻ cứng, ngay sau đó khách du lịch lấy hộ chiếu và ví tiền đưa cho đối tượng xem.
Vụ việc đã bị công an phường Hàng Trống phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Công an phường Hàng Trống làm rõ hai đối tượng nghi vấn chiếm đoạt tài sản là Abdul Ajit và Ahanbak.
Kiểm tra người Gyasa, công an thu giữ một thẻ Police London Anh có tên và ảnh của đối tượng Abdul Ajit.
Ajit khai nhận đối tượng làm thẻ này ở Bangkok, Thái Lan với giá 500 bạt để đe dọa các du khách nước ngoài rồi chiếm đoạt tài sản của họ.
Sau vụ việc một người ở Quảng Ninh vay 8,5 triệu đồng, 11 năm sau, ngân hàng gửi công văn báo nợ 8,8 tỷ đồng.
Nhiều người ở tp hcm lo ngại xảy ra trường hợp tương tự, phát sinh nợ xấu nên nhanh chóng đến ngân hàng.
Hủy thẻ ngân hàng, thẻ tín dụng không sử dụng trong thời gian dài.
Khá đông khách hàng tìm đến ngân hàng trong ngày đầu tuần để kiểm tra các loại thẻ ngân hàng, thẻ tín dụng.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Lệnh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm cho biết.
Theo Điều 18 Thông tư số 23/2014 TT-NHNN ngày 19 tháng 8 năm 2014 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Hướng dẫn mở và sử dụng tài khoản thanh toán tại tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán đã được sửa đổi bổ sung.
Quy định về việc đóng tài khoản thanh toán như sau.
Tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán thực hiện đóng tài khoản thanh toán khi có văn bản yêu cầu của chủ tài khoản.
Và chủ tài khoản đã thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ liên quan đến tài khoản thanh toán.
Thời hạn đối với việc đóng tài khoản thanh toán do không duy trì đủ số dư tối thiểu và không phát sinh giao dịch trong thời gian dài.
Thời hạn thông báo cho chủ tài khoản trước khi đóng tài khoản thanh toán và các vấn đề cụ thể khác liên quan đến việc đóng tài khoản thanh toán.
Trong trường hợp này do tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán quy định và thông báo công khai cho khách hàng.
Căn cứ các quy định trên, các ngân hàng sẽ đóng tài khoản khi không duy trì đủ số dư và không phát sinh giao dịch trong thời gian dài.
Thời hạn thông báo cho chủ tài khoản trước khi đóng tài khoản thanh toán và các vấn đề cụ thể khác liên quan đến việc đóng tài khoản thanh toán.
Trong trường hợp này, do tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán quy định và thông báo công khai cho khách hàng.
Cuối bản tin, chúng tôi xin được gửi tới quý vị những tin tức về giáo dục.
Thưa quý vị, chiều ngày 18 tháng 3 vừa qua, phương án tuyển sinh lớp 10 công lập được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông qua.
Theo đó, học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở trừ các em ở xã đảo Thạnh An phải tham gia kỳ thi với 3 môn toán, văn, Anh để lấy kết quả xét tuyển vào lớp 10.
Môn toán và ngữ văn có thời gian làm bài 120 phút, ngoại ngữ 90 phút.
Thí sinh dự thi vào lớp 10 chuyên, tích hợp sẽ thi thêm môn chuyên hoặc môn tích hợp trong 150 phút.
Kỳ thi dự kiến tổ chức vào ngày.
Mùng 6 và.
Mùng 7 tháng 6.
Quá trình tuyển sinh có hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, học sinh đăng ký ba nguyện vọng để thi tuyển vào các trường trung học phổ thông công lập.
Thí sinh có nhu cầu thi vào các trường chuyên có thể đăng ký thêm 3 nguyện vọng chuyên.
Giai đoạn 2, tùy tình hình nhập học, sở quyết định tổ chức tuyển sinh bổ sung.
Việc này nhằm đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh có điểm cao nhưng không trúng tuyển, trong khi có trường lại không đủ chỉ tiêu.
Điểm xét tuyển là điểm tổng 3 bài thi và điểm ưu tiên nếu có.
Nguyên tắc là điểm chuẩn nguyện vọng 2 không thấp hơn nguyện vọng 1, nguyện vọng 3 không thấp hơn nguyện vọng 2.
Trong một số trường hợp, điểm chuẩn giữa ba nguyện vọng có thể bằng nhau, tùy vào số thí sinh đăng ký ở mỗi nguyện vọng.
Với thí sinh đăng ký trường chuyên, điểm xét tuyển là tổng điểm 3 bài thi thường, cộng điểm môn chuyên nhân hệ số 2 và điểm ưu tiên nếu có.
Hươu là loài vật rất nhút nhát, chủ yếu được nuôi nhốt trong chuồng.
Vậy nhưng, tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh, có một con hươu đi bằng hai chân và nhởn nhơ chơi đùa cùng với du khách.
Điều này đang tạo nên một hình ảnh rất ấn tượng, thu hút du khách hiếu kỳ đến trải nghiệm.
Gần đây, chuyện về con hươu của doanh nghiệp tư nhân Nhung Hiêu Thuận Hà ở xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn có thể đi bằng hai chân và chơi đùa cùng du khách được lan truyền sâu rộng.
Do vậy, hàng ngày có rất nhiều người dân, du khách hiếu kỳ đã tìm đến tham quan, trải nghiệm và thích thú chơi đùa, chụp ảnh cùng hươu.
Đại diện doanh nghiệp tư nhân Nhung Hiêu Thuận Hà cho biết, con hươu này được mua từ năm 2016 tại trại hươu Song Con ở xã Quang Diệm và được nuôi cùng 100 con hươu khác.
Sừng của hươu trọng lượng khoảng 1 kg, mọc đều và rất đẹp.
Xã Sơn Giang nói riêng, huyện miền núi Hương Sơn nói chung, được biết đến là thủ phủ của nghề nuôi hươu.
Hiện toàn huyện có hơn 44.500 con hươu.
Trong đó khoảng 25 con đã cho lồng nhung.
Đặc sản nhung hiêu cùng các sản phẩm được chế biến từ hiêu có giá trị kinh tế cao và được xác định là vật nuôi chủ lực trong xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Là loài hoa đẹp, đặc biệt quý hiếm, phù hợp với điều kiện thời tiết miền Bắc, mai vàng Yên Tử gắn liền với vùng đất Phật.
Mùa xuân về, sắc vàng của các đại lão mai đang bung nở như thiếp vàng cho vùng đất thiêng, tô điểm cho hành trình của khách du xuân chiêm bái vùng Yên Tử, Quảng Ninh.
Cứ vào tháng 3.
Những cây mai vàng cổ thụ lại thi nhau bung nở tại đại ngàn núi Yên Tử, thành phố Uông Bí, Quảng Ninh, tạo nên khung cảnh hiếm nơi có được.
Những cây mai vàng cổ thụ được trồng từ thời Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Sau hàng trăm năm, những cây mai vàng đã trở thành rừng mai cổ thụ rộng lớn, nhiều cây cao hơn 15 mét trên vách đá treo leo.
Rừng mai cổ thụ hiện thuộc sự quản lý của khu di tích quốc gia đặc biệt Yên Tử.
Loại mai này thường không nở hoa vào dịp Tết Nguyên đán, mà phải sau Tết 2 tháng, những cây mai ở đây mới bắt đầu bung nở những bông đầu tiên.
Lúc này, hàng loạt cây mai rụng hết lá cũ, thay vào đó là màu vàng rực của hàng triệu bông hoa nở thành chùm.
Những cây mai vàng yên tử tập trung chủ yếu ở khu vực Tháp Tổ, chùa Hoa Yên, Thác Vàng, Thác Bạc, cây nào cũng được đánh số thứ tự để quản lý và chăm sóc.
Mai vàng cổ thụ là một loài cây hoa đặc hữu của non thiêng Yên Tử.
Tương truyền, cách đây hơn 700 năm, khi vua Trần Nhân Tông về Yên Tử tu hành, đã cùng với các tín đồ Phật tử trồng những cây mai vàng đầu tiên tại đây.
Sau hàng trăm năm, những cây mai vàng đã trở thành rừng mai cổ thụ rộng lớn, nhiều cây cao hơn 15 mét trên vách đá treo leo.
Theo số liệu kiểm đếm của Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử, hiện còn 268 cây mai vàng sinh trưởng ở độ cao trên 500 mét so với mặt nước biển.
Đặc biệt, ở rừng già còn 20 cây mai có tuổi đời trên 100 năm được công nhận là cây di sản.
Thưa quý vị, mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản số 2201 STNMTMT gửi Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Về tình trạng ô nhiễm bụi tại dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, sân bay Long Thành giai đoạn 1.
Trước đó ngày 15 tháng 3, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và ngành chức năng huyện Long Thành đã làm việc với ACV.
Để giám sát việc thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả vi phạm, các yêu cầu về bảo vệ môi trường tại sân bay Long Thành.
Báo cáo với đoàn giám sát, ACV cho biết, tại dự án có 43 xe chuyên dụng để tưới nước, làm giảm bụi và hoàn thiện thi công các hồ điều hòa.
và 7 hồ lắng dọc danh khu vực dự trữ đất.
Tuy nhiên, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đánh giá ACV chưa có biện pháp giám sát phương tiện, tần suất, lịch trình và vị trí tưới nước của liên doanh nhà thầu thi công.
Nên việc tưới, phun nước không thường xuyên, liên tục, không đầy đủ tại các vị trí.
Một số xe vận chuyển không chạy trên các tuyến đường công vụ, làm phát sinh cát bụi trong quá trình di chuyển.
Chưa áp dụng giải pháp chống bụi bằng phun polymer.
Chưa hoàn thành việc thực hiện trồng cỏ bảo vệ mái ta lui tại khu vực dự trữ đất dư thừa, diện tích 722 ha.
Tại khu vực Hồ Lắng 1, dọc danh khu vực chữ đất, nhà cầu chưa thi công rãnh thu nước dẫn về Hồ Lắng.
Chưa có biện pháp để kiểm soát tốc độ lưu thông xe so với tốc độ quy định trong công trường.
Acv cũng chưa có phương án rửa trôi bùn đất bám theo phương tiện vận chuyển, tránh rơi vãi xuống đường khi ra khỏi khu vực dự án.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai yêu cầu ACV khẩn trương, nghiêm túc thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm bụi.
Báo cáo kết quả trước ngày 30 tháng 3 năm 2014 để thực hiện giám sát.
Sở sẽ phối hợp với thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét, xử lý theo quy định.
Sáng ngày 19 tháng 3, Hà Nội mưa to kèm gió mạnh khiến khắp các tuyến đường rơi vào cảnh ùn tắc.
Tình trạng tắc đường khiến người dân chật vật di chuyển, đa số dân công sở đi làm muộn.
Ghi nhận lúc 7 giờ, dòng phương tiện ken đặc trên tuyến phố Nguyễn Trãi.
Người điều khiển xe máy cố gắng đi vào khoảng trống giữa các ô tô, mong thoát khỏi cảnh ùn tắc.
Lúc 9 giờ ngày 19 tháng 3, đoạn từ Vĩnh Tuy đến ngã tư Sở ùn tắc kéo dài, khiến cho các tài xế phải di chuyển hơn 1 giờ đồng hồ.
Ngã tư Vạn Phúc Tố Hữu Hà Đông, tắc kỷ lục.
Phố Minh Khai lối lên đường vành đai 2, Tân Mai Trương Định cũng đông nghẹt xe cộ.
Long Biên tắc cứng đoạn yêu mò.
Một người dân ở quận Cầu Giấy cho rằng, sáng ngày 19 tháng 3 đúng là đại hội tắc đường.
Anh ra khỏi nhà từ gần 7 giờ, vậy mà sau cả tiếng vẫn chưa thoát khỏi đoạn ùn tắc ở đường Cầu Giấy.
Không biết bao giờ mới đến được chỗ làm.
Một người dân ở quận Hoàng Mai cũng chia sẻ, khi thấy trời mưa lớn, chị đã chủ động đi làm sớm hơn.
Thế nhưng, đến đoạn đường Giải Phóng giao Linh Đàm thì đường tắc cứng cả hai làn, khiến chị trôn chân 45 phút.
Đúng 9 giờ, chị mới đến được cơ quan, muộn cả tiếng so với ngày thường. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.